Hà Nội sẽ tổ chức dạy học trực tiếp khi dịch bệnh được kiểm soát.
Thành phố sẽ xem xét cho học sinh quay trở lại trường vào đầu tháng mười một.
Khi hoàn thành tiêm phủ mũi 2 vaccine phòng covid mười chín cho người dân.
Hiện Hà Nội đã tiêm vaccine phòng covid mười chín được 94,2 mũi một với người trên 18 tuổi.
Nhưng trạng thái thành phố vẫn chưa thể về bình thường mới vì mũi hai mới đạt tỷ lệ 12%.
Trong khi Bộ Y tế quy định muốn trở về bình thường mới thì phải trên 70% mũi một.
Và trên 20% mũi hai.
Để hướng tới mục tiêu đưa thành phố trở về trạng thái bình thường mới.
Hà Nội sẽ tranh thủ đợt phòng chống dịch theo các giải pháp mới khi được cấp đủ vaccine.
Sẽ tiêm phủ mũi 2 cho người dân từ 18 tuổi trở lên và cố gắng hoàn thành mục tiêu này.
Vào đầu tháng 11 năm 2021.
Trên cơ sở đó, Hà Nội sẽ tính phương án cho học sinh quay trở lại trường.
Cũng như cho các trường cao đẳng đại học hoạt động trở lại.